các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Long Đức, người dân phát hiện mùi hôi từ nhà của vợ chồng anh NTD sinh năm 1988 và chị TTKC sinh năm 1987.
Qua kiểm tra, căn nhà của vợ chồng anh Đê có biểu hiện bất thường, cửa đóng kín liên tục khoảng 4 ngày.
Nhiều người dân xung quanh đã tiếp cận, phá cửa vào bên trong, thấy anh Đê và chị vợ đã tử vong.
Hai bé gái sinh năm 2015 và 2018 sức khỏe yếu, đói lả, được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, cơ quan điều tra xác định hai nạn nhân tử vong do uống thuốc an thần.
Theo người dân, anh Đê và gia đình sinh sống rất vui vẻ, hòa đồng với mọi người trong khu dân cư, không có mâu thuẫn với ai.
Xác minh, cơ quan điều tra công an tỉnh Trà Vinh cho biết gia đình anh D đang nợ một số tiền khoảng 500 triệu đồng.
Tiếp nhận thông tin, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh nhanh chóng đến hiện trường điều tra, xác minh, thu thập chứng cứ liên quan đến vụ việc.
Qua khám nghiệm tử thi, cơ quan công an kết luận như trên.
Theo những người dân trong khu vực, gia đình anh D chị C vốn sống hiền lành, hòa nhã với hàng xóm, chưa bao giờ xảy ra mâu thuẫn xích mích gì.
Sau khi vụ việc thương tâm xảy ra, hai bé gái sinh năm 2015 và 2018 đã được đưa về sống với ông Nguyễn Văn N, 71 tuổi, bố anh Đê.
Đã vài ngày trôi qua, nhưng ông N vẫn không dám tin gia đình con trai mình lại rơi vào hoàn cảnh túng quẫn.
Ông N cho hay, anh Đê là đứa con duy nhất, trước đó có ba chị gái lớn đã lập gia đình.
Vợ chồng anh Đê vốn sống cùng với vợ chồng ông ở xã Hòa Thuận. Tuy nhiên, để thuận tiện làm ăn, gia đình anh Đê dọn ra ngoài ở.
Căn nhà nơi anh Đê và vợ mất vốn được anh thông báo cho cha mẹ là mua đất. Nhưng khi vụ việc vỡ lở thì ông mới biết đây chỉ là nhà thuê của hai vợ chồng.
Ông N đau đớn nói.
Thằng D nó không bao giờ nói.
Tôi biết chuyện gì xảy ra. Hỏi thì hai vợ chồng cứ bảo tụi con lớn rồi, bố mẹ an tâm đi. Có ngờ đâu lại xảy ra cớ sự như vậy.
Hai đứa nhỏ này thoát chết cũng nhờ thằng đồng nghiệp của thằng D. Nó gọi điện thì con bé con bốc máy nói cứu con, cứu bố con, lúc đó mới biết mà chạy lên nhà.
Ông N vẫn nhớ như in, khi tiếp cận hiện trường, cảnh tượng đập vào mắt khiến ông N chết lặng, gục ngã tại chỗ.
Nhìn con trai và con dâu.
Thi thể đã có dấu hiệu bốc mùi, bên cạnh hai cháu gái đang sắp ngất đi vì kiệt sức.
Ông hoảng sợ chạy vô ẵm hai đứa nhỏ ra ngoài để đi bệnh viện, không dám quay lại nhìn.
Hai cháu ông khi bế đi thì lúc tỉnh lúc mê man vì kiệt sức.
Mùi hôi thối bốc lên khắp người, dù tắm rửa, xông lá vẫn không hết.
Chị gái anh Đê tâm sự thêm rằng, may mà hai đứa trẻ vẫn còn sống.
Hỏi con bé lớn nó bảo con nhường sữa cho em, dắt em đi vệ sinh.
Đến khi vào được nhà thì con bé lớn, môi khô, chảy máu luôn.
Người thì lả đi, trong nhà không còn nước uống hay thức ăn gì cả.
Giờ chỉ mong hai đứa nó nguôi ngoai, chứ 3 ngày đêm ở cùng với bố mẹ nó, đau đớn lắm.
Đến thời điểm này, gia đình ông N đã đưa hai bé gái về nhà nội.
Ở xã Hòa Thuận, huyện Châu Thành để chăm sóc.
May mắn các cháu không gặp vấn đề gì về sức khỏe.
Riêng bé 7 tuổi thường xuyên mất ngủ.
Lý có dấu hiệu bất ổn sau khi trải qua biến cố.
Bé gái 7 tuổi tâm sự với gia đình.
Nhờ thùng sữa mà ông nội cho vào thứ Bảy tuần trước là ngày 9 tháng 4.
Hai chị em đã chia nhau uống để cầm cự suốt 3 ngày đêm.
Trước khi được người lớn phát hiện, đập cửa ứng cứu.
Một đại gia ở Hải Phòng cũng chọn cái chết sau khi vỡ nợ 300 tỷ đồng.
Do công việc làm ăn đổ bể vì đầu tư tràn lan.
Vay lãi suất cao và lãi chồng lãi.
Người này phải dùng thuốc ngủ và có triệu chứng trầm cảm.
Nạn nhân được người thân đưa vào viện tâm thần khám.
Nhưng không nhập viện mà xin về nhà tự điều trị.
Do chăm sóc chưa sát sao, bệnh tình trở nặng.
Và nạn nhân đã tìm tự tử để giải thoát.
Gần đây, những vụ tự tử do liên quan đến nợ nần ngày càng gia tăng.
Chỉ cần gõ từ khóa "tự tử vì nợ nần" lên trang tìm kiếm.
Sẽ ra nhiều kết quả và những vụ việc đã xảy ra.
Trước đó tại Khánh Hòa.
Đã xảy ra cái chết thương tâm của đôi vợ chồng già TVH 61 tuổi.
Và vợ là DTCT 60 tuổi ở phường Vĩnh Hòa, thành phố Nha Trang.
Được biết sau khi nghỉ hưu.
Hai vợ chồng già nhờ bạn vay tiền rồi mở hiệu thuốc để kinh doanh.
Nhưng công việc không thuận lợi.
Hai vợ chồng ngày càng chìm sâu trong nợ nần.
Khi mất khả năng trả nợ.
Cả hai cột chặt với nhau bằng dây vải rồi nhảy xuống biển tự vẫn.
Trong các vụ việc xảy ra.
Nguyên nhân dẫn đến hành động tự tử.
Chủ yếu do nạn nhân làm ăn thua lỗ.
và nợ nần trồng chất dẫn đến khủng hoảng tâm lý.
Theo thống kê tại Việt Nam.
Bệnh nhân trầm cảm vì nợ nần ngày càng gia tăng và ở nhiều độ tuổi khác nhau.
Khi rơi vào tình trạng vỡ nợ.
Người trong cuộc cảm thấy bế tắc và muốn tìm đến cái chết để giải thoát.
Họ nghĩ rằng mình đang ở bước đường cùng.
Thêm nữa, tin tức về những vụ tự tử đã xảy ra gây ám ảnh.
Tạo phản ứng dây chuyền.
Nên khi bản thân rơi vào tuyệt vọng.
Họ lựa chọn cách tương tự.
Nhưng đó là cách giải quyết vấn đề vô cùng nhẫn tâm.
Bởi khi họ chết đi thì không phải là hết nợ.
Mà nỗi khổ đau sẽ để lại cho người thân.
Trong khi vẫn có thể tìm hướng giải quyết.
Vai trò của gia đình và bạn bè rất quan trọng.
Đối với người bị khủng hoảng kinh tế và tâm lý.
Mặc dù không thể đứng ra trả nợ thay.
Nhưng bạn bè có thể tư vấn để tìm ra con đường giải quyết món nợ.
và giúp đỡ trong khả năng có thể.
Gia đình cần làm chỗ dựa tinh thần để họ đối mặt với thực tại.
Đồng thời giám sát chặt chẽ.
Biểu hiện tâm lý để đề phòng hành động dại dột.
Các chuyên gia tư vấn khuyên.
Nếu rơi vào tình trạng khủng hoảng tâm lý do nợ nần.
Nếu không tự vượt qua.
Cần tìm đến bác sĩ chuyên khoa để được tư vấn.
Người trong cuộc đầu tiên cần thay đổi nhận thức.
Đừng nghĩ mình đã mất hết tất cả.
Mà ngược lại, cần nghĩ đến những thứ mình đang có.
Như sức khỏe, thời gian, gia đình, mạng sống.
Mình vẫn có thể kiếm tiền để từ từ trả nợ.
Nếu rơi vào hoàn cảnh này.
Người vỡ nợ nên chia sẻ với mọi người trong gia đình.
Bạn bè, người thân để có thể được giúp đỡ.
Đừng giấu giếm tình trạng của mình.
Trong trường hợp nguy cấp hay bị đe dọa hành hung của chủ nợ.
Có thể nhờ đến sự can thiệp của pháp luật.
Để vượt qua khủng hoảng nợ nần.
Cần một tinh thần mạnh mẽ và nghị lực.
Khi rơi vào bế tắc.
Hãy nhớ rằng con người là còn của.
Phải giữ sức khỏe để quyết tâm để làm lại từ đầu.